Sau thông điệp thừa nhận 2021 là một năm khó khăn và dự đoán COVID-19 sẽ kết thúc vào năm sau.
Tỷ phú Mỹ Bill Gates tiếp tục cảnh báo biến chủng Omicron có thể gây ra giai đoạn tồi tệ nhất của đại dịch.
Nhưng dự đoán nó có thể mang lại tin tốt nếu khiến COVID-19 kết thúc sớm.
Bill Gates dự đoán tin tốt về thời điểm đại dịch COVID-19 có thể kết thúc.
Tỷ phú Bill Gates cho biết ông đã hủy hầu hết mọi kế hoạch cho kỳ nghỉ lễ sắp tới.
Vì biến chủng nhiều đột biến chưa từng có Omicron.
Đồng thời đưa ra những khuyến nghị để dịch có thể kết thúc trong năm 2021.
Khi mọi thứ tưởng như đã trở về bình thường, chúng ta có thể bước vào giai đoạn tồi tệ nhất của đại dịch, ông Gates cho biết.
Omicron lần đầu tiên bị phát hiện ở châu Phi và hiện đã lan rộng ra nhiều nước trên thế giới.
Dù thông tin chính xác về đặc điểm của chủng này tới nay còn hạn chế.
Nhưng ông Quyết cảnh báo rằng nó cần phải được ứng phó một cách nghiêm túc.
Vì nó có thể gây ra đợt bùng phát ca COVID-19 tồi tệ nhất vì nó rất dễ lây lan.
Nếu chúng ta có những bước đi đúng đắn, bao gồm đeo khẩu trang, tránh tụ tập đông người trong nhà và tiêm chủng.
Đại dịch có thể kết thúc vào năm sau, ông Gates nhận định.
Nếu có tin tốt ở đây thì đó sẽ là biến chủng Omicron có thể lây lan rất nhanh chóng.
Và khi nó trở thành chủng chiếm ưu thế ở một quốc gia, làn sóng lây lan có thể kéo dài ít hơn 3 tháng.
Những tháng đó có thể khá tồi tệ, nhưng tôi vẫn tin là nếu chúng ta có bước đi đúng đắn.
Đại dịch có thể khép lại trong năm 2022, ông Gates nhận định.
Tại Mỹ, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tìm cách trấn an người Mỹ về khả năng chống lại biến thể Omicron.
Đang lây lan nhanh chóng ở nước này.
Ông cho biết nước Mỹ đã chuẩn bị sẵn sàng để chống lại biến thể này.
Công bố kế hoạch đối phó Omicron, Tổng thống Biden nhắc đến ông Trump.
Trong bài phát biểu trên truyền hình, ông Biden đã chính thức công bố một loạt biện pháp.
Để chống lại đợt dịch mới vào mùa đông, chẳng hạn phát nửa tỷ kit xét nghiệm tại nhà.
Ông phủ nhận thông tin Nhà Trắng đã không chuẩn bị đầy đủ cho đợt dịch mới.
Tất cả chúng ta đều lo lắng về biến thể Omicron, nhưng không nên hoảng sợ, ông Biden phát biểu từ Nhà Trắng.
Tổng thống Mỹ giải thích đây không phải là tháng 3 năm 2020, thời điểm COVID-19 bắt đầu tấn công nước Mỹ.
Đã có 200 triệu người Mỹ được tiêm đủ liều vaccine COVID-19.
Chúng ta đã chuẩn bị sẵn sàng và chúng ta biết nhiều thứ hơn. Chúng ta chỉ cần tập trung.
Ông Biden nhấn mạnh chiến dịch tiêm chủng của nước này.
Sẽ giúp ngăn ngừa các ca bệnh nặng trong số 62% dân số Mỹ đã được tiêm đủ liều.
Tuy nhiên, ông đã chỉ trích những người không đi tiêm vaccine COVID-19, cho rằng họ đã không thực hiện nghĩa vụ yêu nước.
Ông Biden cũng kêu gọi người dân Mỹ đi tiêm mũi vaccine tăng cường để tăng mức độ bảo vệ chống lại biến thể Omicron.
Chỉ mới ngày hôm trước, cựu Tổng thống Trump cho biết ông ấy đã được tiêm mũi vaccine tăng cường.
Ông Biden nói và gọi đây có lẽ là một trong số ít những điều mà ông ấy và tôi đều đồng ý.
Trong một buổi phỏng vấn, khi được hỏi đã tiêm mũi vaccine tăng cường hay chưa.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump xác nhận ông đã tiêm nhưng không tiết lộ loại vaccine nào.
Cùng với đó, đại dịch COVID-19 đã góp phần làm tăng trưởng dân số tại nước này năm 2021 đạt mức thấp nhất từ trước đến nay.
Đại dịch COVID-19 làm dân số Mỹ tăng chậm kỷ lục.
Reuters đưa tin Cục Điều tra Dân số Mỹ ngày 21 tháng 12 cho biết dân số nước này đã tăng 392.665 người trong năm qua.
Tương đương 0,1.
Các số liệu của cơ quan này cho thấy dân số Mỹ tăng lên thành 331.893.745 người.
Đây là lần đầu tiên kể từ năm 1937, dân số Mỹ tăng dưới 1 triệu người và là mức tăng trưởng về số lượng thấp nhất kể từ năm 1990.
Thời điểm Cục Điều tra Dân số Mỹ bắt đầu ghi nhận dữ liệu dân số hàng năm.
Tốc độ tăng trưởng dân số chậm có thể là do di cư quốc tế dòng giảm, mức sinh giảm và tỷ lệ tử vong gia tăng một phần vì đại dịch COVID-19.
Theo Cục Điều tra Dân số.
Tốc độ gia tăng dân số chậm lại là một xu hướng ở Mỹ trong nhiều năm qua.
Đây là kết quả của việc giảm mức sinh và di cư quốc tế dòng, kết hợp với tỷ lệ tử vong cao do dân số già ngày càng tăng.
Vài năm qua, tốc độ tăng trưởng dân số đã chậm lại ở mức thấp trong lịch sử.
Thời điểm Mỹ có tốc độ tăng trưởng dân số chậm nhất trong thế kỷ 20 là giai đoạn 1918-1919.
Trong bối cảnh đại dịch cúm Tây Ban Nha và Thế chiến I.
Ông Lark Brother, trưởng phòng điều tra dân số của Cục Điều tra Dân số Mỹ cho biết.
Theo dữ liệu từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Nước này hiện có số người tử vong vì COVID-19 cao nhất trên thế giới với hơn 800.000 nạn nhân.